Củng cố và giữ vững niềm tin của nhân dân đối với Đảng, nhà nước và chế độ ta.
Luôn thực sự là tấm gương sáng tiêu biểu để cán bộ, đảng viên nói theo.
Chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc gặp mặt.
Các cơ quan thông tấn báo chí nhân dịp Xuân Mậu Tuất 2000.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định.
Năm 2017 tiếp tục ghi nhận những đóng góp quan trọng.
Của các cơ quan thông tấn báo chí đối với hoạt động của Quốc hội.
Bên cạnh việc truyền tải đầy đủ, kịp thời, sinh động những thông tin.
Về hoạt động của Quốc hội đến với cử tri và nhân dân cả nước.
Các cơ quan thông tấn báo chí cũng đã cung cấp những thông tin hữu ích.
Giúp cho Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội và đại biểu Quốc hội.
Có thể xử lý một cách kịp thời những vấn đề bức xúc của đời sống kinh tế xã hội.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định, báo chí là kênh thông tin.
Để truyền tải tâm tư nguyện vọng, ý kiến, kiến nghị của cử tri.
Đến với Quốc hội, góp phần xây dựng mối quan hệ mật thiết.
Giữa Quốc hội với cử tri, giữa Quốc hội với thực tiễn xã hội.
Qua phản ánh của báo chí, Quốc hội đã có thêm thông tin.
Để làm cơ sở ban hành nhiều văn bản luật, nhiều chính sách quan trọng.
Và tiến hành các hoạt động giám sát tối cao.
Chủ tịch Quốc hội lưu ý hoạt động của các cơ quan thông tấn báo chí.
Đang đứng trước những thách thức hết sức to lớn.
Sự phát triển nhanh chóng của truyền thông xã hội yêu cầu báo chí.
Phải sáng tạo, đổi mới quyết liệt hơn nữa để theo kịp sự nhanh nhạy.
Và thuận tiện mà truyền thông xã hội mang lại cho người đọc.
Sự bùng nổ thông tin với tính đa dạng, đa chiều.
Cũng làm cho cử tri trở nên khó khăn hơn trong việc lựa chọn.
Tiếp cận những thông tin phù hợp.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn các cơ quan thông tấn báo chí.
Tiếp tục sáng tạo hơn nữa trong việc ứng dụng các tiến bộ.
Của khoa học công nghệ để tăng tính hấp dẫn trong việc truyền tải thông tin về.
Tăng cường sự tương tác với người đọc, làm cho các thông tin về chính sách.
Đi vào nhận thức của công chúng một cách dễ dàng và thuận tiện.
Chào mừng thành tích xuất sắc của đội tuyển U23 Việt Nam.
Chiều ngày 29 tháng 1, tại phòng Diên Hồng, nhà Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp mặt các thành viên.
Trong ban huấn luyện, các cầu thủ và thành viên đội tuyển U23 Việt Nam.
Những người đã làm nên chiến thắng vinh quang cho Tổ quốc.
Với việc giành ngôi Á quân vòng chung kết U23 châu Á.
Phát biểu tại buổi gặp, huấn luyện viên Park Hang Seo cho biết.
Giải đấu vừa qua có nhiều khó khăn, nhưng nhờ tình cảm của người hâm mộ.
Toàn đội đã cố gắng và đoàn kết, thi đấu nỗ lực.
Đặc biệt, trong chuyến thi đấu này, đội đã hai lần nhận được thư.
Của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, đó là nguồn động viên lớn với các cầu thủ.
Còn đội trưởng Lương Xuân Trường chia sẻ, khi đặt chân đến sân bay Nội Bài.
Cả đội đã choáng ngợp trước tình cảm của người hâm mộ.
Khi đến sân vận động Mỹ Đình, Trường bất ngờ.
Vì không phải trong một trận đấu nhưng sân chật kín chỗ ngồi.
Đó là kỷ niệm không thể quên được.
Đánh giá cao tinh thần thi đấu của đội tuyển, Chủ tịch Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Bản thân mình và những người hâm mộ bóng đá nước nhà vẫn chưa hết xúc động.
Với những gì mà đội tuyển U23 đã thể hiện tại Trung Quốc.
Tôi đã rất xúc động nhìn thấy hình ảnh từng cầu thủ của chúng ta.
Nén đau của vết thương, nén sự mệt mỏi do phải thi đấu trong một cái thời gian dài.
Và để vượt qua những giây phút khó khăn ở từng trận đấu.
Đặc biệt là trận cuối cùng chúng ta phải đi thi đấu dưới trời tuyết trắng.
Chúng tôi xót xa lắm, nhưng mà thương lắm, không biết làm.
Và hình ảnh cầu thủ của chúng ta phải lùa tuyết để cho Quang Hải.
Đá một cái cú tuyệt đẹp vào lưới của đội bạn.
Có thể nói là.
Và những mà xúc động hơn có lẽ là hình ảnh các em đã giúp nhau, hỗ trợ nhau trong thi đấu.
Và cùng nhau chia sẻ niềm vui sau mỗi bàn thắng.
Và tôi xin nói là không chỉ có các em trên sân cỏ.
Các em ngồi ở ghế dự bị, ban huấn luyện rồi các bác sĩ.
Những cái người mà sát cánh cùng các em, những người đã thầm lặng cống hiến.
Để làm nên cái lịch sử này, chiến thắng này, chứ không phải chỉ có người trên sân cỏ.
Chúng ta phải vinh danh những người thầm lặng để làm nên chiến thắng của đội bóng chúng ta.
Chủ tịch Quốc hội nêu rõ, chặng đường mà U23 trải qua thể hiện sự tự tin và ý chí kiên cường. Đây là phần chụp ảnh lưu niệm.
Thi đấu với hơn 100% khả năng của bản thân để giành chiến thắng trước những đội bóng lớn của châu lục.
Chủ tịch nhấn mạnh bản lĩnh của đội tuyển U23 đã làm sống lại niềm tin.
Và tình yêu của rất nhiều người yêu bóng đá Việt Nam.
Từ kết quả của những trận cầu lịch sử.
Tinh thần đoàn kết mãnh liệt của người dân Việt Nam được khơi dậy.
Phải nói là các em ở cái bàn thắng cuối cùng mà các em ghi được ở cái giải này.
Mà tôi nói nó thể hiện đầy đủ mọi phẩm chất của đội bóng Việt Nam.
Và không, nó vỡ òa cảm xúc và hạnh phúc không thể nào diễn tả được.
Và đó là tài năng của cá nhân cùng với sự hỗ trợ hết mình của các cái đồng đội xung quanh, cả một cái đội bóng.
Và kết quả giải Á quân mà các em giành được đã cho thấy.
Dân tộc Việt Nam có thể làm nên được nhiều điều to lớn hơn nữa trên nhiều lĩnh vực.
Chứ không chỉ bóng đá, và bóng đá đã làm nên sức mạnh, động lực tinh thần cho người dân Việt Nam.
Và thành công đó có giá trị thúc đẩy thế hệ trẻ Việt Nam tiếp tục rèn luyện.
Phấn đấu giành những thành tựu lớn hơn nữa cho đất nước Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ tin tưởng mỗi tuyển thủ U23 đều đã rút ra những kinh nghiệm.
Qua giải đấu này và tiếp tục có những giấc mơ lớn hơn nữa trong sự nghiệp.
Tại buổi gặp mặt, tất cả các thành viên của đội tuyển đã ký vào lá cờ Tổ quốc.
Mà Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã mang về trong chuyến công tác ở Lũng Cú, Hà Giang.
Lá cờ Tổ quốc 54 m đại diện cho 54 dân tộc.
Sau khi đội tuyển U23 ký vào lá cờ này.
Thì lá cờ sẽ được đưa vào phòng truyền thống của Quốc hội Việt Nam làm kỷ niệm.
Hôm nay, nhân kỷ niệm.
39 năm ngày chiến thắng chế độ diệt chủng ở Campuchia.
Ngày 7 tháng 1 năm 1979, ngày 7 tháng 1 năm 2018.
Đoàn đại biểu quân sự cấp cao Quân đội Hoàng gia Campuchia đã tổ chức lễ dâng hương.
Các anh hùng liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam tại Nghĩa trang liệt sĩ huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai.
Dự lễ dâng hương có Đại tướng Hốt Chiêng, Phó Tư lệnh Lục quân.
Tư lệnh Quân khu 1 dẫn đầu đoàn đại biểu quân sự cấp cao.
Đại diện các tỉnh Đông Bắc Campuchia.
Về phía Việt Nam có Trung tướng Nguyễn Long Cáng, Tư lệnh Quân khu 5.
Lãnh đạo các tỉnh Gia Lai, Con Tum, Đắk Lắk, Đắk Nông cùng đông đảo nhân dân huyện Đức Cơ.
Phát biểu tại buổi lễ, đại diện quân đội Hoàng gia Campuchia khẳng định.
Nhân dân Campuchia luôn ghi nhớ, biết ơn sự giúp đỡ của Đảng, Nhà nước và quân tình nguyện Việt Nam.
Đã đồng cam cộng khổ, chia sẻ khó khăn để mang lại thắng lợi lịch sử cho đất nước Campuchia.
Thoát khỏi chế độ diệt chủng.
Nghĩa trang liệt sĩ Đức Cơ là nơi yên nghỉ của gần 1.600 anh hùng liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam.
Và các chuyên gia hy sinh qua các thời kỳ tại Campuchia.
Trong phần tin quốc tế, quốc tế kỳ vọng vào Đại hội đối thoại dân tộc Syria tại Sochi.
IS nhận thực hiện vụ tấn công học viện quân sự ở Afghanistan.
Theo kế hoạch, Đại hội Đối thoại Dân tộc Syria sẽ diễn ra tại thành phố Sochi của Nga trong 2 ngày 29 và 30 tháng.
Mặc dù phe đối lập lớn nhất tại Syri tuyên bố không tham dự đại hội.
Song đây vẫn là sự kiện được kỳ vọng có thể đem tới một giải pháp hòa bình và chính trị.
Chấm dứt cuộc chiến tranh tại quốc gia này.
Việc thúc đẩy đối thoại trực tiếp giữa các bên liên quan tại Syri nhằm đạt được một giải pháp chính trị.
Đang trở nên cấp thiết khi các sáng kiến cũng như 9 vòng đàm phán hòa bình về Syri do Liên Hợp Quốc bảo trợ.
Vẫn chưa có kết quả đột phá là lý do khiến đại hội tại Sochi nhận được nhiều sự quan tâm và kỳ vọng của cộng đồng quốc tế.
Việc này là khó khăn nhưng không phải là bất khả thi.
Vòng đàm phán Astana đầu tiên cũng thế, không ai tin là có thể ra được tuyên bố chung.
Nhưng rồi kết quả của cuộc họp này đã được coi là cơ sở để tiến tới hóa giải sự bất đồng giữa các phe phái ở Syria.
Liên Hợp Quốc cũng đã công nhận tính hợp pháp của Đại hội Đối thoại Dân tộc Syri.
Và cử đặc phái viên Liên Hợp Quốc về Syri Staffan de Mistura tham dự.
Tuy nhiên, nhiều phe nhóm đối lập tại Syri từ chối tham gia và cuộc chiến tại Syri tiếp tục diễn biến phức tạp.
Thổ Nhĩ Kỳ từ ngày 20 tháng 1 vừa qua đã đơn phương mở chiến dịch quân sự tấn công lực lượng người Kurd.
Ở bên trong lãnh thổ Syri đã khiến kế hoạch tìm kiếm giải pháp chính trị cho cuộc chiến kéo dài 8 năm qua ở Syri.
Cần thêm nhiều nỗ lực hơn nữa.
cách đây ít giờ tổ chức nhà nước hồi giáo is tự xưng đã nhận thực hiện vụ đánh bom liều chết

Nhận thực hiện vụ đánh bom liều chết nhằm vào học viện quân sự tại thủ đô Kabul của Afghanistan vào sáng nay.
Ít nhất 11 binh sĩ đã thiệt mạng và 16 người bị thương trong vụ việc này.
Ít nhất 5 đối tượng, trong đó có hai đối tượng đã kích hoạt khối bom mang theo người.
Hai đối tượng khác bị lực lượng an ninh tiêu diệt và một đối tượng bị bắt giữ.
Giới chức Afghanistan xác nhận các đối tượng này mang theo nhiều vũ khí và bom khi tấn công Học viện Quân sự Marshal Fahim.
Nơi các sĩ quan quân đội cấp cao được huấn luyện.
Đây là diễn biến mới nhất trong làn sóng bạo lực gia tăng ở thủ đô Kabul.
Trong hơn một tuần qua.
Cách đây 2 ngày, hơn 100 người đã thiệt mạng và gần 250 người khác bị thương trong một vụ đánh bom xe lớn.
Nhằm vào một trạm kiểm soát an ninh gần khu vực tập trung nhiều đại sứ quán nước ngoài và cơ quan chính phủ.
Chính phủ Afghanistan đã cáo buộc mạng lưới Haqqani có quan hệ với Taliban đứng đằng sau vụ đánh bom đẫm máu này.
Thủ tướng Yemen Ahmed bin Dagher đã lên tiếng cáo buộc các đối tượng.
Ly khai ở miền nam nước này âm mưu đảo chính.
Sau khi họ nắm giữ một số trụ sở chính phủ tại thành phố Aden.
Hiện giao tranh ác liệt đang diễn ra tại đây và có nguy cơ trở thành một cuộc xung đột quân sự toàn diện.
Thủ tướng Dagher kêu gọi Liên quân Ả Rập do Ả Rập Xê Út dẫn đầu can thiệp và có hành động giúp hạ nhiệt căng thẳng tại Aden.
Trong khi đó, Tổng thống Yemen Abedrabbo Mansour Hadi cũng vừa ra lệnh cho các lực lượng chính phủ tại Aden ngay lập tức ngừng bắn.
Đồng thời kêu gọi tất cả các bên ngừng hoạt động quân sự vô điều kiện.
Phe ủng hộ ly khai tại miền Nam muốn tách khu vực Nam Yemen để thành lập một quốc gia độc lập và yêu cầu Tổng thống Hadi phải từ chức.
Trước các mâu thuẫn không được giải quyết, căng thẳng tại quốc gia Tây Á đã bùng nổ trong ngày 28 tháng 1.
Hạn chót mà phe đòi ly khai đặt ra yêu cầu chính phủ của Tổng thống Hadi từ chức.
Tình trạng nhờn thuốc kháng sinh hay còn gọi là siêu khuẩn kháng thuốc.
Đã trở thành một thực trạng đáng báo động và là một trong những chủ đề được thảo luận sôi nổi.
Trong hội nghị thường niên Diễn đàn Kinh tế Thế giới tại Davos.
Sự gia tăng của các siêu vi khuẩn kháng thuốc đang tạo ra mối đe dọa ngày càng lớn đối với y học hiện đại.
Các hãng dược phẩm hàng đầu thế giới như GlaxoSmithKline, Johnson Johnson đang nỗ lực.
Nghiên cứu các loại vaccine để giải quyết vấn đề này.
Trong khi hãng Mylan dẫn đầu trong việc sản xuất thuốc generic.
Và Enstasy, nghiên cứu về công nghệ sinh học.
Hãng dược GlaxoSmithKline đang đầu tư vào 55 dự án nghiên cứu 13 chủng vaccine kháng khuẩn.
Đây mới chỉ là bước khởi đầu để giải quyết nguy cơ có thể gây ra cái chết.
Cho 10 triệu người mỗi năm trên toàn thế giới vào năm hai nghìn.
Bên cạnh đó, các hãng dược phẩm hàng đầu thế giới như GSK, Shionogi, Pfizer và Novartis.
Đã ngừng các quảng cáo khuyến khích tiêu thụ thuốc kháng sinh.
Nhằm hạn chế tình trạng lạm dụng thuốc.
Hiện có 28 loại kháng sinh đang ở giai đoạn thử nghiệm cuối cùng.
Tuy nhiên, chỉ có hai trong số đó được tiếp cận người tiêu dùng.
Sáng nay theo giờ Việt Nam, lễ trao giải thưởng âm nhạc Grammy
Một giải thưởng được tổ chức bởi Viện Thu âm Nghệ thuật và Khoa học Quốc gia Hoa Kỳ.
Đã diễn ra tại thành phố New York.
bên cạnh bầu không khí sôi động vốn có khán giả không khỏi ngậm ngùi trước những thông tin
Khán giả không khỏi ngậm ngùi trước những thông điệp được gửi đi từ buổi lễ trao giải.
Không ngoài dự đoán, ca khúc That's What I Like của Bruno Mars đã giành giải bài hát của năm.
Song ấn tượng không kém, Lady Gaga mang đến lễ trao giải.
Bản ballad Joan viết tặng người cô đã mất vì căn bệnh lupus quái ác.
Kesha với ca khúc Praying khi kể lại chính câu chuyện về cuộc chiến chống lại nạn xâm hại tình dục của cô.
Ngoài ra, sân khấu Grammy 2018 được thiết kế vô cùng đặc biệt.
Để tưởng nhớ các nạn nhân trong vụ xả súng đẫm máu tại Las Vegas.
Khiến 59 người thiệt mạng và gần 530 người khác bị thương.
Đây là vụ tấn công đẫm máu nhất trong lịch sử nước Mỹ hiện đại.
Các nghệ sĩ đến với Grammy năm nay đều mang theo một bông hồng đỏ.
Với thông điệp mạnh mẽ, ủng hộ sự bình đẳng và an toàn nơi làm việc.
Giúp mọi người nhận thức về việc tôn trọng cấp dưới của họ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.